Thưa quý vị, Công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can là các giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit, công ty trách nhiệm hữu hạn FinCap Việt Nam.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn SoFi Solution về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Công an tp Hồ Chí Minh xác định từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 4 năm 2023, thông qua hai trang web web30.vn và fido.vn.
Ba công ty trên đã giải ngân cho vay hơn 2 triệu lượt, tổng cộng hơn 6.072 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 4.123,4 tỷ đồng.
Với lãi suất thấp nhất là 153.
Cao nhất là 1.289,67%, gấp từ 7 lần đến 64 lần mức lãi suất quy định.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại Lào Cai, Công an thành phố Lào Cai vừa triệt phá, bắt giữ thành công nhóm đối tượng có hành vi chiếm đoạt tài sản của các tiểu thương trên địa bàn thành phố Lào Cai, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Trước đó, trong những ngày đầu tháng 4 năm 2023, liên tiếp nhiều tiểu thương tại chợ Kim Tân, Nguyễn Du, Cốc Lếu gửi đơn trình báo tới cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai.
Về việc bị một đối tượng nữ giới dùng thủ thuật đổi tiền rách rồi lợi dụng sự mất kiểm soát để chiếm đoạt số tiền lớn của các tiểu thương.
Lực lượng công an đã nhanh chóng khoanh vùng, điều tra bắt giữ các đối tượng có liên quan gồm Trần Thị Gái, Quách Đức Huấn, Lại Thế Đáp cùng chú tại tỉnh Thái Bình.
Tăng vật thu giữ gồm một xe ô tô.
Một xe mô tô, một điện thoại di động và 47 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hiệp hội Sữa Việt Nam, Hội Lương thực Thực phẩm Tp Hcm, Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam EuroCham vừa có công văn khẩn gửi Chủ tịch Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội, Bộ Tài chính không bổ sung sữa dành cho người cao tuổi vào danh mục bình ổn giá trong dự thảo luật giá sửa đổi.
Theo Hiệp hội Sữa Việt Nam, việc đưa thêm mặt hàng sữa dành cho người cao tuổi vào danh mục bình ổn giá là rất bất hợp lý và có thể gây ra nhiều ảnh hưởng bất lợi với các doanh nghiệp ngành sữa.
Sữa chỉ là một phần nhỏ trong chế độ ăn đa dạng của người lớn.
Ở Việt Nam, lượng sữa bình quân tiêu thụ của mỗi người ít.
Hơn nhiều so với các nước phát triển. Trên thế giới chưa có tổ chức hay quốc gia nào phân loại sữa dành cho người cao tuổi cũng như không kiểm soát giá các mặt hàng sữa cho người lớn.
Các loại sữa đều sử dụng được cho mọi lứa tuổi, trừ trẻ nhỏ sử dụng sữa công thức, dành cho trẻ dưới 36 tháng.
Mặt khác, hiện nay chưa có văn bản pháp lý quy định sữa là mặt hàng thiết yếu.
Vì vậy đưa sữa nói chung và sữa cho người cao tuổi vào danh mục hàng hóa bình ổn giá là không phù hợp.
Tổng cục Thuế vừa ban hành công văn chỉ đạo Cục Thuế các tỉnh, thành phố đẩy mạnh giải quyết hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng cho doanh nghiệp và người dân.
Đối với các hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng đang có vướng mắc, phản ánh của các hiệp hội doanh nghiệp.
Thì tổ chức đối thoại ngay với Hiệp hội Doanh nghiệp trong tuần từ ngày 29 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6 năm 2023 để làm rõ vướng mắc.
Chủ động xử lý, giải quyết các vướng mắc và thực hiện hoàn thuế theo đúng quy định, đúng thẩm quyền, không để tồn đọng kéo dài, gây bức xúc cho người dân và doanh nghiệp.
Thời gian vừa qua, Tổng cục Thuế đã triển khai hoàn thuế điện tử đạt 99% với gần 80% số hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng thuộc diện hoàn thuế trước.
Kiểm tra sau được cơ quan thuế giải quyết hoàn nhanh chóng trong vòng 6 ngày làm việc kể từ khi nhận được đầy đủ hồ sơ đề nghị hoàn của người nộp thuế.
Việc giải quyết hồ sơ hoàn thuế nhanh chóng, kịp thời theo đúng quy định của luật quản lý thuế đã tạo được điều kiện giúp cho doanh nghiệp quay vòng vốn nhanh.
Nâng cao hiệu quả trong sử dụng vốn, góp phần phát triển sản xuất kinh doanh, xuất khẩu hàng hóa.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng chậm, muộn trong việc giải quyết hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng của người nộp thuế, gây bức xúc trong dư luận.
Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam tuần qua đã tăng lên mức cao nhất kể từ cuối tháng 4 trong bối cảnh nguồn cung thấp.
Gạo 5% tấm của Việt Nam được chào bán ở mức 490 đến 495 đô la Mỹ một tấn, cao hơn so với mức 485 đến 495 đô la Mỹ một tấn vào tuần trước.
Đối thủ cạnh tranh của gạo Việt Nam đó là gạo 5% tấm của Thái Lan, trong tuần này được niêm yết ở mức giá cao hơn 5 đô la Mỹ một tấn so với gạo Việt Nam.
Dữ liệu sơ bộ từ Tổng cục Hải quan cho thấy trong tháng 5.
213.000 tấn gạo đã được bốc rỡ tại cảng tp hcm với phần lớn gạo được chuyển đến Philippines, Indonesia và châu Phi.
Mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã ký quyết định phê duyệt chiến lược phát triển thị trường xuất khẩu gạo của Việt Nam đến năm hai nghìn.
Mục tiêu tổng quát nhằm đa dạng hóa các thị trường xuất khẩu gạo, củng cố các thị trường xuất khẩu truyền thống, trọng điểm và phát triển các thị trường xuất khẩu mới, tiềm năng.
Các thị trường đã ký kết hiệp định thương mại tự do FTA.
Gia tăng thị phần gạo Việt Nam tại các thị trường xuất khẩu, đặc biệt là thị trường các nước phát triển.
Mục tiêu cụ thể là tăng tỷ lệ gạo xuất khẩu trực tiếp vào các hệ thống phân phối của các thị trường lên khoảng 60.
Phấn đấu đạt khoảng 25% gạo xuất khẩu trực tiếp mang nhãn hiệu gạo Việt Nam vào năm 2025.
Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa được tổ chức 2 năm một lần, là sự kiện văn hóa du lịch mang tầm quốc gia.
Vào quốc tế. Đây cũng là thương hiệu lễ hội nhằm giới thiệu, tôn vinh, bảo tồn, phát huy giá trị tinh thần.
Bản sắc văn hóa biển và đảo của vùng đất và con người Khánh Hòa.
Để tạo sự mới lạ cũng như là thu hút người dân và du khách, Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa 2000.
Sẽ có nhiều hoạt động, sự kiện, chương trình văn hóa nghệ thuật du lịch mới lạ.
Hứa hẹn mang đến cho người dân và du khách trong lễ hội sự hấp dẫn và sôi động.
Năm 2023 là lần thứ 10 Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa được tổ chức.
Festival năm nay có chủ đề Khánh Hòa khát vọng phát triển, diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 6.
Với gần 70 sự kiện chương trình. Có thể nói đây là kỳ festival có số lượng sự kiện.
Chương trình quy mô và hoành tráng nhất từ trước đến nay, thể hiện sự hòa quyện giữa sắc màu văn hóa.
Truyền thống của dân tộc với sắc màu văn hóa đương đại và hiện đại nhằm khơi dậy sức mạnh tổng hợp.
Của tỉnh Khánh Hòa.
Góp phần phục hồi và phát triển kinh tế xã hội tỉnh sau đại dịch COVID-19, tạo không khí đoàn kết.
Thể hiện tình cảm trân trọng, mến khách của nhân dân địa phương đối với du khách bạn bè trong nước và quốc tế.
Bên cạnh đó, tuần lễ Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa 2023 còn diễn ra hàng chục hoạt động sự kiện văn hóa.
Mang tính đặc trưng văn hóa miền biển.
Thưa quý vị, với chủ đề Điểm đến thiên nhiên khu vực hàng đầu thế giới.
Tối qua ngày 27 tháng 5, Ngày hội Du lịch Văn hóa tỉnh Sơn La đã chính thức được khai mạc. Đây.
Đây là dịp mà quảng bá cảnh sắc thiên nhiên tươi đẹp, khí hậu trong lành mát mẻ.
Cũng như là những nét văn hóa đặc sắc của đồng bào các dân tộc trên mảnh đất cao nguyên.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với mảnh đất Mộc Châu để thưởng thức những nét đẹp đó trong những ngày cuối tháng 5 này.
Đêm khai mạc đã có hàng nghìn người từ khắp các nơi Tổ quốc đổ về quảng trường Khăn Piêu.
Khu du lịch Mộc Châu Iceland với sự dàn dựng công phu chú đáo.
Chương trình khai mạc đã diễn ra thành công tốt đẹp, để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng du khách.
Ngày hôm nay tôi đến dự buổi lễ khai mạc, tôi cảm thấy là rất là linh đình, long trọng.
Và tôi rất mong muốn là làm sao ở tỉnh Sơn La mình phát triển hơn nữa.
Để cho càng ngày cái mùa du lịch nó càng được thu hút du khách hơn ạ.
Ngày hội du lịch diễn ra trong 3.
Ngày với rất nhiều nội dung hấp dẫn như trưng bày giới thiệu quảng bá không gian văn hóa.
Tour du lịch mới, sản phẩm du lịch ẩm thực dân tộc, sản phẩm ô cốp tỉnh Sơn La và các tỉnh bạn.
Và đặc biệt là ngày hội hái mận được du khách hết sức thích thú.
Là người dân ở Mộc Châu, tôi cũng là người trồng mận.
Tôi cảm thấy tự hào vì được huyện và các cấp các ngành quan tâm tổ chức cho ngày hội như này.
Để nhiều du khách biết đến mận hậu của Mộc Châu hơn.
Thấy lịch của huyện Mộc Châu ấy, tổ chức ngày lễ hái mận thì chúng tôi đã chuẩn bị đến hàng tuần nay rồi.
Và cảm nhận ngày hôm nay này thực sự là trong lòng ấy thì nó phấn chấn lắm.
Vào đến đây mặc dù nắng như thế này mà tuổi 60 như này nhưng mà rất thích.
Để ngày hội diễn ra thành công tốt đẹp, lực lượng công an Mộc Châu chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng công an tỉnh.
Đã triển khai nhiều phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trong thời gian diễn ra các hoạt động.
Công an huyện Mộc Châu đã triển khai cụ thể các cái biện pháp đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Trong đó là phối hợp chặt chẽ với các phòng chức năng của công an tỉnh và công an huyện Vân Hồ để chúng tôi tổ chức cái lực lượng.
Thứ nhất là đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm diễn ra sự kiện.
Thứ hai là đảm bảo an toàn giao thông cho đoàn các cái đại biểu cấp cao của Đảng và Nhà nước đến thăm và làm việc trên địa bàn huyện Mộc Châu.
Để đảm bảo an ninh trật tự trong cái dịp ngày lễ du lịch văn hóa của.
Tỉnh Sơn La thì công an Mộc Châu chúng tôi đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ, huy động cả lực lượng công an các xã thị trấn để vào cuộc làm sao đảm bảo an ninh trật tự tốt nhất trên địa bàn huyện Mộc Châu.
Nhờ chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, thực hiện tốt các phương án.
Công an Sơn La đã duy trì tốt tình hình an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Cũng như công tác phòng chống cháy nổ, qua đó tạo nên ấn tượng đẹp trong du khách thập phương.
Góp phần quảng bá hình ảnh văn hóa con người Sơn La thân thiện, mến khách.
Thưa quý vị, hàng loạt các vụ hỏa hoạn tại nhà riêng hay tại một số chung cư trong thời gian vừa qua.
Đã gây những thiệt hại không chỉ về của mà còn lấy đi tính mạng của nhiều người.
Đây cũng là hồi chuông cảnh tỉnh để mỗi người, mỗi gia đình cần nâng cao hơn nữa ý thức phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy cho gia đình thì việc trang bị các thiết bị thông minh là vô cùng cần thiết.
Tiểu mục tư vấn hôm nay của chúng tôi, chuyên gia của chúng tôi cũng sẽ giới thiệu tới quý vị.
Một số thiết bị phòng cháy chữa cháy để cho người dân có thể tự trang bị cho mình.
Theo các chuyên gia, dù đang sống trong nhà riêng hay những khu chung cư có trang bị hệ thống báo cháy tự động.
Thì người dân vẫn nên trang bị cho gia đình mình những thiết bị phòng cháy chữa cháy cơ bản.
Như bùa thoát hiểm, thang dây thoát hiểm, bình chữa cháy, mặt nạ chống độc. Có thể.
Những cái thiệt hại do cháy nổ gây ra các hộ gia đình có rất là nhiều những nguyên nhân khác nhau.
Cũng có thể nói rằng là một trong những vấn đề mà hiện nay là việc trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Tại chỗ phục vụ cho các gia đình vẫn còn nhiều vấn đề bất cập.
Hiện nay mặc dù lực lượng phòng cháy chữa cháy có nhiều những cái biện pháp tuyên truyền, hướng dẫn.
Thế nhưng mà cái nhận thức về công tác phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là việc.
Trang bị những phương tiện phòng cháy cháy tại chỗ của gia đình là còn hạn chế.
Đó là một trong những điều mà có thể gây ra những cái vụ cháy lớn và đặc biệt là gây ra những cái thiệt hại về người trong vụ cháy gần đây.
Trên thị trường hiện nay, bày bán rất nhiều thiết bị phòng cháy chữa cháy tại nhà của các thương hiệu khác nhau và giá cả cũng khác nhau.
Như bình chữa cháy, trên thị trường có ba loại: bình bột khô, bình CO2 và bình dung.
bình chữa cháy có ba loại bình bột khô bình co hai và bình dung dịch
Co2 có nhiều trọng lượng khác nhau từ 2 kg đến 8 kg.
Bình chữa cháy CO2 có giá dao động từ 350.000 đồng đến hơn 500.000 đồng, tùy theo trọng lượng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, để đảm bảo những trang bị ấy đạt hiệu quả.
Thì việc đầu tiên người mua cần làm là phải lựa chọn cho mình những thiết bị uy tín, có chất lượng và sau đó phải sử dụng chúng đúng cách, tránh phản tác dụng.
Để cho có cái thiết bị phòng cháy cháy tốt, tốt nhất trong quá trình sử dụng.
Thì chúng tôi khuyến cáo người dân là nên chọn những cái nhà cung cấp chính thức.
Có thể chúng ta trong cái thông tin hiện nay thì trên mạng xã hội đều có những cái nhà cung cấp thông tin chính thức.
Thông tin về cung cấp về thiết bị.
Ngoài ra thì một trong những cái vấn đề các bạn hiện nay là lực lượng phòng cháy cháy đang quản lý cái chất lượng những cái bình chữa cháy bằng phương pháp dán tem.
Chúng ta có thể kiểm tra trên tem, trên bình chữa cháy.
Và đặc biệt là những cái tem này thì đều có cái đường link đối với lại cái ngày tháng kiểm định.
Hoặc là vùng kiểm định, hoặc là cơ quan mà những thông tin cần thiết trong vấn đề mà đánh giá chất lượng của bình chữa cháy.
Thì chúng ta có thể chiếu điện thoại vào và quét mã vạch thì chúng ta sẽ có cái đường link như vậy.
Mặt nạ chống độc có giá từ 500 đến 700 nghìn đồng.
Thang dây thoát hiểm hạ chậm có giá giao động từ 200.000 đến 300.000 đồng một mét cùng đầu móc.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Việc trang bị những thiết bị này là hoàn toàn cần thiết.
Ở một số chung cư hay khu đô thị còn bắt buộc theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, Chính phủ đề xuất cho phép sử dụng các mái nhà.
Đảm bảo các điều kiện kỹ thuật của các trụ sở cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp công.
Trụ sở của các cơ quan, đơn vị được xác định là tài sản công trên địa bàn thành phố.
Lắp đặt hệ thống điện mặt trời để cung cấp điện phục vụ cho hoạt động của trụ sở.
Phần điện còn thừa do không sử dụng hết, thực hiện theo quy định pháp luật về điện lực.
Bên cạnh đó.
Chính phủ đề xuất chính sách khuyến khích, hỗ trợ việc chuyển đổi phương tiện giao thông.
Từ sử dụng nhiên liệu hóa thạch sang sử dụng năng lượng sạch.
Thu mua, đổi phương tiện giao thông cũ sang phương tiện giao thông mới, sử dụng năng lượng sạch.
Sử dụng phương tiện giao thông công cộng để hạn chế ùn tắc giao thông.
Trong các cơ chế, chính sách mới, đột phá, có tác động lan tỏa, gồm 27 cơ chế chính sách.
Chính phủ đề xuất cho thành phố Hồ Chí Minh được dùng nguồn tăng thu ngân sách địa phương.
Để chi đầu tư phát triển trong kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Sử dụng vốn đầu tư công của ngân sách thành phố ủy thác cho Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Thực hiện cho vay hỗ trợ giảm nghèo, giải quyết việc làm.
Liên quan đến việc tháo dỡ đập Rạch Chiếc, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có đề nghị.
Ban giao thông khẩn trương liên hệ với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các đơn vị liên quan để xác định cơ quan đơn vị đang được giao quản lý.
Hoặc chủ sở hữu công trình đập Rạch Chiếc.
Để thực hiện việc bàn giao, phá dỡ đảm bảo đúng quy định phục vụ thi công cầu Nam Lý.
Dự án xây dựng cầu Nam Lý thay thế cho đập Rạch Chiếc nằm trên đường Đỗ Xuân Hợp.
Thành phố Thủ Đức có tổng mức đầu tư 919 tỷ đồng, trong đó chi phí xây dựng là 423 tỷ đồng.
Chi phí bồi thường giải phóng mặt bằng là 403 tỷ đồng, còn lại là các chi phí khác.
công trình này được khởi công vào ngày tám tháng mười năm hai nghìn mười ba
Và đã triển khai thi công tại các vị trí đã có mặt bằng.
Đơn vị thi công đã thực hiện mố M2.
Một phần nhịp dẫn, nhịp chính, hệ thống thoát nước và tuyến đường tránh phía quận 2 cũ.
Tổng khối lượng đạt khoảng 40% giá trị hợp đồng.
Đây là dự án trọng điểm của thành phố.
Tuy nhiên do vướng mặt bằng, dự án này đã bị đình trệ nhiều năm.
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức đang bàn giao mặt bằng cho ban giao thông.
Triển khai thi công hoàn thành dự án.
Do đó đề nghị ban giao thông khẩn trương thực hiện các yêu cầu nêu trên.
Báo cáo kết quả và gửi về Sở Giao thông Vận tải trước ngày 30 tháng 5.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm, cuối tháng 5 này sẽ tổ chức khai thác trở lại.
Hai tuyến xe buýt gồm tuyến 61 bến xe Chợ Lớn, khu công nghiệp Lê Minh Xuân.
Và 86 Bến Thành Đại học Tôn Đức Thắng sau một khoảng thời gian tạm dừng hoạt động.
Đây là hai trong số 4 tuyến xe buýt, bao gồm các tuyến số 57, 61.
tạm dừng hoạt động từ tháng một năm hai nghìn hai mươi
2023 bởi các xe xuống cấp, chất lượng phục vụ chưa cao.
Nên sẽ đấu thầu chọn đơn vị khác đủ năng lực để đầu tư, nâng cấp các xe để hoạt động hiệu quả hơn.
Theo đơn vị vận hành cho biết, với hai tuyến buýt trên, đơn vị sẽ sử dụng loại xe Thaco 40 chỗ đời mới.
Có máy lạnh. Xe buýt được đưa vào sử dụng có màu xanh đậm với hai cửa lên xuống rộng hơn.
Tạo thuận tiện hơn với hành khách.
Hiện vận tải hành khách công cộng đang chiếm thị phần rất lớn với 14.000 lượt xe mỗi ngày, 23.000 km mỗi ngày.
Tỷ lệ đi lại tăng cao, chỉ riêng quý 1 năm 2023, sản lượng xe buýt tăng 36%.
Do đó, đơn vị quản lý vận tải công cộng Thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành đổi mới phương tiện.
Nhà chờ để thu hút hành khách sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Tuy đã gần một năm trôi qua kể từ khi rào chắn công trình metro số 1 trên khu vực đường Lê Lợi.
Và khu vực chợ Bến Thành, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh được gỡ bỏ.
Nhưng các con đường xung quanh vẫn còn hàng loạt mặt bằng bị bỏ trống không có khách thuê.
Chợ Bến Thành là một trong những công trình biểu tượng lâu đời.
Thu hút nhiều người dân và du khách tới tham quan mua sắm.
Đoạn đường này bị rào chắn để thi công tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Điều này đã làm ảnh hưởng rất lớn tới việc kinh doanh buôn bán của các hộ dân trên tuyến đường.
Nhiều mặt bằng vì thế mà bị để trống.
Tuy nhiên gần một năm qua, dù rào chắn thi công trên đoạn đường này đã được tháo dỡ.
Nhưng các mặt bằng tại đây vẫn liên tục bị bỏ trống.
Thậm chí một số khách thuê còn rời đi do giá thuê tăng cao.
Hiện những mặt bằng nhà phố này có giá thuê trung bình từ 180 đến 260 triệu đồng mỗi tháng.
Dù bị bỏ trống nhiều tháng qua, nhưng chủ nhà rất giới hạn khách.
Chỉ mong muốn cho showroom nội thất và cửa hàng vàng bạc đá quý thuê.
Theo Cushman Wakefield Việt Nam, cách làm việc của các chủ nhà.
Cũng góp phần khiến thị trường nhà phố cho thuê khó đáp ứng yêu cầu của các nhãn hàng.
Đặc biệt từ quốc tế hoặc ở phân khúc cao cấp xa xỉ.
Khi giá thuê tại đây quá cao so với tiềm năng thực tế hiện tại.
Thưa quý vị, chiến lược của ngành xuất bản Việt Nam định hướng đến năm 2030.
Nhấn mạnh vào các hoạt động chuyển đổi số.
Bên cạnh những sản phẩm như sách số, sách nói, cách giới thiệu sách cũng phải thay đổi.
Các nhà xuất bản trong năm hai nghìn.
Đang tập trung vào phương thức liên kết với những sàn thương mại điện tử, mạng xã hội.
Để giới thiệu sách và văn hóa đọc một cách gần gũi, hấp dẫn hơn.
Bảo Nguyễn cùng những bạn trẻ yêu thích sách.
Lập nên một kênh mạng xã hội với tên gọi gần gũi, Đang đọc gì đấy.
Thay vì đăng tóm tắt nội dung sách hay tiểu sử tác giả như cách giới thiệu thông thường.
Ở những phiên livestream để giao lưu cùng bàn luận về văn phong, về thói quen đọc.
Chỉ sau một tháng mở kênh, nhóm bạn trẻ đang đọc gì đấy?
Đạt được hơn 100.000 lượt đăng ký với các clip đạt triệu theo dõi. Thì nhiều bạn.
Nên em thấy là cái chiến dịch bút tóc cũng đã góp phần để nâng cao cái văn hóa đọc, nên là những cuốn sách hay cũng có cơ hội được tiếp cận gần hơn với các bạn trẻ hiện nay. Nhân chuỗi sự kiện chào mừng Ngày sách và Văn hóa đọc tháng 4 vừa qua.
Các nhà xuất bản lớn như nhà xuất bản Kim Đồng.
Nhà xuất bản Trẻ.
Cùng các đơn vị sách như Sài Gòn Books, Alpha Books.
Đã ký kết với những mạng đa kênh.
Để cùng những bạn trẻ có sức ảnh hưởng chung tay lan tỏa giới thiệu sách.
Không chỉ thay đổi phương thức giới thiệu sách qua mạng xã hội.
Mà cách thức truyền đạt cũng phải cập nhật với thói quen của độc giả thế hệ Gen Z.
Đặc biệt là truyền thông trên mạng xã hội thì các sách được khá là yếu.
Vì vậy, tự thân bản thân các cái công ty sách là vẫn có thể nỗ lực làm được một vài cái clip hay.
Nhưng để có thể đầu tư làm được những cái.
Clip hay, có giá trị thì rất cần những người làm chuyên.
cho nên nếu việc thích hợp được cái việc giới thiệu sách với những kol
Cái việc giới thiệu cuốn sách với những KOL có tác động đến xã hội thì nó mang lại giá trị rất lớn.
Khoảng 5 năm trở lại đây.
Cục Xuất bản In và Phát hành đánh giá chuyển đổi số là nhiệm vụ cấp thiết.
Lĩnh vực sách điện tử góp phần đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của bạn đọc.
Cũng như tăng tính kết nối của thị trường Việt Nam với nước ngoài.
Tuy nhiên, dù đã có nỗ lực ra mắt sản phẩm bắt mắt, có nội dung tốt.
Thì mức độ tiếp cận của bạn đọc chưa cao.
Từ thực tế đó, Cục trưởng Cục Xuất bản In và Phát hành Nguyễn Nguyên.
Trong đợt chào mừng Ngày sách và Văn hóa đọc năm 2023.
Đã khuyến khích ngành sách cùng các nền tảng số phải đa dạng hình thức dịch vụ.
Đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của bạn đọc.
Gia tăng truyền thông sách trên các nền tảng xuyên biên giới.
Hay thậm chí là những câu chuyện cá nhân liên quan đến những quyển sách của bạn yêu thích, vân vân.
Đều là những nội dung hiện tại đang rất là thịnh hành.
Cũng như là đem lại được rất là nhiều tín hiệu tích cực.
Từ đó các nhà xuất bản sách cũng đã tận dụng được lợi thế này.
Để có thể gia tăng sức hút cho các tác phẩm.
Cũng như tăng trưởng khối lượng tiêu thụ sách lên rất nhiều.
quy hoạch phát triển xuất bản in và phát hành đến năm hai nghìn hai mươi hai
Tầm nhìn đến năm 2030 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Quy định tỷ lệ xuất bản phẩm điện tử đạt từ 20 đến 30.
Tổng số đầu sách được xuất bản.
Đến nay cả nước đã có 17 đơn vị nhà xuất bản.
Đủ điều kiện được cấp phép xuất bản phát hành sách điện tử.
Với bình quân mỗi năm, toàn ngành đạt từ 2.000 đến 2.500 xuất bản phẩm điện tử.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại